Mới đây vào ngày 16 tháng 9 trên địa bàn phường Xuân Đỉnh, quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội đã xảy ra vụ việc thương tâm.
Một bé gái 6 tuổi tử vong, trên cơ thể có nhiều vết bầm tím.
Công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội cho biết đơn vị đang tích cực vào cuộc điều tra nguyên nhân của vụ việc.
Và phóng viên Mạnh Tùng của bản tin 113 online đã có mặt tại địa bàn ghi nhận thông tin ban đầu.
Theo thông tin ban đầu, nạn nhân là bé gái 6 tuổi đang học tại trường cấp 1 Xuân Đỉnh.
Khi đến giờ học trực tuyến, nhà trường đã liên hệ với gia đình thì nhận được thông tin bé gái đã tử vong.
Còn theo đại diện Ủy ban nhân dân phường Xuân Đỉnh xác nhận, vụ việc xảy ra vào chiều ngày hôm qua 16 tháng 9.
Tại nhà riêng trên địa bàn phường.
Bé gái sau khi có biểu hiện nôn nên đã được gia đình đưa vào bệnh viện để cấp cứu.
Tuy nhiên, sau khi được đưa vào Bệnh viện Nhi Trung ương, nạn nhân đã tử vong.
Qua kết quả khám nghiệm sơ bộ ban đầu, các bác sĩ nhận định nạn nhân nghi có dấu hiệu bị bạo hành.
Hiện cơ quan công an đang tiến hành triệu tập và lấy lời khai những người có liên quan để điều tra làm rõ vụ việc.
Và những cái thông tin mới nhất về vụ việc này sẽ được chúng tôi chuyển tới quý vị và các bạn là trong những bản tin tiếp theo của truyền hình Công an Nhân dân.
Khi được bố trí quản lý một quầy bán vàng thì đối tượng Lương Thị Nhung trú tại phường Tân Thiện.
Thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước đã trộm gần 2.500 trang sức bằng vàng.
Ước tính trị giá khoảng 5 tỷ đồng, sau đó đem ra ngoài bán.
Công an thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước đang tạm giữ đối tượng để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Vào sáng ngày 16 tháng 9, Công an phường Tân Bình nhận thông tin từ cửa hàng vàng Kim Hương 1 tại phường Tân Bình.
Trình báo về việc nghi vấn bị nhân viên là Lương Thị Nhung lấy trộm một số lượng lớn trang sức bằng vàng.
Làm việc với công an phường Tân Bình, Nhung khai nhận từ cuối năm 2018 cho đến nay đã nhiều lần trộm vàng tại quầy bán vàng do mình quản lý.
Số trang sức bằng vàng theo Nhung khai nhận.
Tổng cộng lên đến gần 2.500 sản phẩm, ước tính trị giá khoảng 5 tỷ đồng.
Sau khi lấy vàng ra ngoài thì Nhung không tự đem đi bán mà nhờ người khác đi bán hộ hoặc là cầm cố.
Tại các cửa hàng vàng khác trên các địa bàn thành phố Đồng Xoài và huyện Đồng Phú.
Khám xét nơi ở của Nhung, cơ quan công an thu được rất nhiều giấy tờ và tài liệu có liên quan đến vụ trộm.
Cùng với một số trang sức Nhung khai là vàng giả và hiện vụ việc đang được công an thành phố Đồng Xoài tiếp tục điều tra làm rõ.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Tây Ninh phối hợp với Công an phường Long Hương.
Thành phố Bà Rịa, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa bắt được đối tượng trốn truy nã Nguyễn Hoàng Vũ.
tên gọi khác là Nguyễn Văn Bảo, trú tại thành phố Bà Rịa sau 38 năm lẩn trốn.
Theo hồ sơ vụ án, Vũ đã cùng với ba đối tượng khác đột nhập vào nhà một người dân tại xã Long Thành Bắc.
Huyện Hòa Thành, tỉnh Tây Ninh khống chế các thành viên trong gia đình để lấy tài sản.
Hậu quả, bà Lê Thị Ba, chủ nhà, tử vong.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Tây Ninh đã tiến hành khởi tố và ra lệnh truy nã đối với bốn đối tượng.
Về các tội danh giết người và cướp tài sản.
Năm 1997, hai trong số bốn đối tượng đã bị bắt giữ và kết án.
Hai đối tượng còn lại trong đó có Vũ vẫn đang lẩn trốn.
Và sau 38 năm trốn truy nã thì Nguyễn Hoàng Vũ đã bất ngờ bị công an tỉnh Tây Ninh điều tra, phát hiện và bắt giữ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An đã ra quyết định khởi tố bị can về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối với Nguyễn Thị Thu là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Minh Khang.
Và Nguyễn Đình Khang, trưởng ban quản lý dự án khu đô thị Minh Khang.
Kết quả điều tra ban đầu xác định công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Minh Khang là chủ đầu tư của dự án.
Tổ hợp khách sạn, siêu thị, kinh doanh dược, thiết bị y tế và nhà ở, gọi tắt là khu đô thị Minh Khang.
Tại xã Nghi Phú, thành phố Vinh. Nguyễn Thị Thu quê ở tỉnh Hải Dương là giám đốc công ty, người đại diện theo pháp luật.
Nguyễn Đình Khang là chồng bà Thu, giữ chức vụ trưởng ban quản lý dự án, giám đốc sàn giao dịch bất động sản Minh Khang.
Trong quá trình triển khai dự án, hai đối tượng đã có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người dân.
Trên cơ sở các tài liệu chứng cứ, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An đã ra quyết định khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam 4 tháng đối với hai đối tượng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vụ án hiện đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Thêm một vụ hỗn chiến đã được ngăn chặn kịp thời vào chiều ngày hôm qua.
Nhóm thanh niên gồm 23 đối tượng với nhiều hung khí hẹn nhau trên bãi biển xã Phổ An, thị xã Đức Phổ.
Đã bị công an thị xã Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi phát hiện.
Do có mâu thuẫn từ trước với Đỗ Tiến Phát, 16 tuổi, trú tại thị xã Đức Phổ.
Nhóm của Tùng gồm 15 người đã hẹn đánh nhau với nhóm của Phát gồm 7 thanh niên.
Hai nhóm hẹn nhau tại bãi biển thôn Hội An 2, xã Phổ An.
Nhóm của Tùng mang theo 7 con dao, kiếm, mã tấu các loại.
Còn nhóm của Phát mang theo ba con dao tự chế để chuẩn bị đánh nhau.
Nhận được tin báo, các đội nghiệp vụ công an thị xã Đức Phổ phối hợp với công an xã Phổ An.
Nhanh chóng triển khai lực lượng, kịp thời phát hiện ngăn chặn.
Không để hai nhóm thanh niên thực hiện hành vi hỗn chiến.
Đăng tin sai sự thật trên Facebook về việc phong tỏa thành phố Bạc Liêu.
Một người vừa bị giám đốc công an tỉnh Bạc Liêu ra quyết định xử phạt hành chính số tiền 5 triệu đồng.
Trước đó vào khoảng 12 h ngày 14 tháng 9, người vi phạm sinh năm 2005.
Chú phường 1 thành phố Bạc Liêu đã sử dụng tài khoản Facebook cá nhân.
Đăng tải thông tin có 30 ca mắc COVID-19 trên trang ăn uống Bạc Liêu Online.
Đồng thời khi có người vào bình luận trên bài đăng.
Đối tượng còn trả lời bình luận với nội dung sắp phong tỏa.
Bài viết đã thu hút nhiều lượt quan tâm và bình luận.
Làm cho rất nhiều người dân trên địa bàn bất chấp việc đang thực hiện chỉ thị 16.
Đến các cửa hàng, chợ, siêu thị để tìm mua hàng hóa tiềm ẩn nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Giám đốc Công an tỉnh Bạc Liêu đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với người vi phạm mức phạt 5 triệu đồng.
Đồng thời yêu cầu người vi phạm viết cam kết không tái phạm.
Và đăng thông tin đính chính trên tài khoản Facebook của mình.
Chiều 16 tháng 9, trại giam An Phước phối hợp với công an thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Và công an xã Tân Thành đã bắt khẩn cấp hai phạm nhân trốn trại tên Đinh Văn Dương, 31 tuổi.
Và Phạm Văn Xây, 30 tuổi, khi hai đối tượng này đang lẩn trốn.
Tại khu vực bờ suối thuộc ấp 7, xã Tân Thành, thành phố Đồng Xoài.
Trước đó, sáng cùng ngày, lợi dụng buổi lao động ngoài trời, hai.
Phạm nhân Đinh Văn Dương đang thụ án về tội.
Giết người với hình phạt 17 năm tù và Phạm Văn Xây đang chấp hành bản án 25 năm tù.
Cho các tội danh trộm cắp tài sản, cướp tài sản, lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Đã bỏ trốn khỏi trại giam An Phước.
Ngay sau khi hai phạm nhân nguy hiểm bỏ trốn, trại giam An Phước đã ra quyết định truy nã.
Đồng thời khẩn trương tổ chức các lực lượng truy bắt.
Đến khoảng 16 h chiều ngày 16 tháng 9, phát hiện hai đối tượng đang lẩn trốn.
Ở khu vực bờ suối thuộc ấp 7 xã Tân Thành.
Lực lượng công an siết chặt vòng vây, tóm gọn hai đối tượng trốn trại nguy hiểm.
Ngay trong chiều 19, 16 tháng 9, trại giam An Phước đã di lý hai phạm nhân trốn trại.
Về trại giam An Phước để điều tra, xử lý theo quy định.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Tây Ninh phối hợp với Công an phường Long Hương.
Thành phố Bà Rịa, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa bắt được đối tượng trốn truy nã Nguyễn Hoàng Vũ.
Tên gọi khác là Nguyễn Văn Bảo, trú tại thành phố Bà Rịa sau 38 năm lẩn trốn.
Theo hồ sơ vụ án, Vũ đã cùng với ba đối tượng khác đột nhập vào nhà một người dân.
Tại xã Long Thành Bắc, huyện Hòa Thành, tỉnh Tây Ninh.
Khống chế các thành viên trong gia đình để lấy tài sản.
Hậu quả, bà Lê Thị Ba, chủ nhà, tử vong.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Tây Ninh đã tiến hành khởi tố và ra lệnh truy nã.
Đối với bốn đối tượng về các tội danh giết người và cướp tài sản.
Năm 1997, hai trong số bốn đối tượng đã bị bắt giữ và kết án.
Hai đối tượng còn lại trong đó có Vũ vẫn đang lẩn trốn.
Và sau 38 năm trốn truy nã thì Nguyễn Hoàng Vũ đã bất ngờ bị công an tỉnh Tây Ninh.
Điều tra, phát hiện và bắt giữ.
Liên tiếp trong hai ngày 15 và 16 tháng 9 tại thị xã Buôn Hồ của tỉnh Đắk Lắk.
Đã ghi nhận 43 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Và liên quan đến hai vựa thu mua sầu riêng chưa xác định được nguồn lây.
Trong 43 trường hợp dương tính lây nhiễm trong cộng đồng này.
Có 39 người đã có kết quả xét nghiệm PCR khẳng định dương tính với SARS-CoV-2.
Còn 4 trường hợp xét nghiệm nhanh kháng nguyên dương tính và hiện đang chờ kết quả xét nghiệm PCR.
Các trường hợp mắc bệnh này đều chưa xác định được nguồn lây.
Và liên quan đến hai chùm ca bệnh phức tạp ở hai vựa thu mua sầu riêng.
Tại phường Đạt Hiếu và phường An Bình của thị xã Buôn Hồ.
Tính đến sáng nay ngày 17 tháng 9, toàn tỉnh Đắk Lắk tiếp tục ghi nhận 46 ca mắc covid mười chín.
Trong đó có 27 ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Nâng tổng số ca mắc trong đợt dịch thứ tư ở tỉnh này lên 1.519 ca.
Công an huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình vừa tiến hành tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh tạm giam nhóm 4 đối tượng nghi vấn bảo kê cưỡng đoạt tài sản.
Ở khu vực cảng Hòn La về hành vi cố ý gây thương tích.
Nhóm bốn đối tượng này là Phan Sinh Thành, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Thành Phát.
Có trụ sở tại xã Cảnh Dương, huyện Quảng Trạch, Ngô Mạnh Linh, Phạm Văn Hân, Trần Ánh Phúc.
Cơ quan công an cũng tiến hành khám xét tại ba địa điểm gồm chỗ ở và nơi làm việc của Phan Sinh Thành.
Và chỗ ở của Ngô Mạnh Linh và đã thu giữ một số đao kiếm, nhiều đồ vật tài liệu có liên quan.
Trước đó vào lúc 14 h 40 phút ngày 11 tháng 8, Công an huyện Quảng Trạch nhận được tin báo kêu cứu.
Của các bị hại về việc bị một nhóm đối tượng vô cớ dùng hung khí đuổi đánh ngay trên tàu.
Khi đang neo đậu tại vùng biển huyện Quảng Trạch làm một số người bị thương.
Trong đó có một người bị thương tích nặng.
Công an huyện Quảng Trạch đã phối hợp với lực lượng biên phòng Ròn tiến hành ứng cứu và đưa người đi cấp cứu chữa trị.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, đây là nhóm đối tượng do Phan Sinh Thành cầm đầu.
Nghi vấn bảo kê cưỡng đoạt tài sản ở khu vực cảng Hòn La trong thời gian gần đây.
Công an huyện Quảng Trạch đã xác lập chuyên án đấu tranh điều tra làm rõ.
Tuy nhiên, trong quá trình cơ quan công an đang củng cố tài liệu hồ sơ thì nhóm đối tượng này lại ngang nhiên vô cớ gây thương tích cho người khác.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu các đối tượng khai nhận hành vi đã dùng dao kiếm, móc sắt đánh đập gây thương tích cho những người đi tàu nói trên.
Điều khiển xe máy ra đường không có lý do chính đáng và khi bị lực lượng chức năng lập biên bản.
Làm việc thì còn không hợp tác, chống đối, xô đẩy lực lượng.
Một phụ nữ trú tại xã Đoàn Kết, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước vừa bị lập biên bản xử lý.
Trước đó, trong quá trình tuần tra phòng chống COVID-19 theo chỉ thị 16 trên đường Hùng Vương thuộc khu Đức Hòa, thị trấn Đức Phong.
Tổ kiểm tra thị trấn Đức Phong phát hiện người này điều khiển xe máy ra đường không xuất trình được giấy tờ tùy thân.
cũng như không có giấy xác nhận trường hợp được ra đường theo chỉ thị mười sáu
Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản làm việc.
Tuy nhiên, người phụ nữ này không hợp tác và có hành vi quá khích chống đối.
Liên tục xô đẩy lực lượng chức năng rồi sau đó bất ngờ bỏ xe lại ra về.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản tạm giữ phương tiện.
Đồng thời điều tra xử lý đối tượng về hành vi vi phạm chỉ thị 16 về phòng chống covid mười chín và chống đối lực lượng chức năng.
Bản tin tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Tòa án nhân dân huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa ngày hôm qua đã đưa ra xét xử công khai theo thủ tục rút gọn.
Đối với bị cáo Nguyễn Văn Bắc, trú tại thị xã Nghi Sơn về tội chống người thi hành công vụ.
Theo cáo trạng, ngày 30 tháng 8, Bắc đi từ thị xã Nghi Sơn sang địa bàn huyện Nông Cống.
Khi đi qua chốt kiểm soát phòng chống dịch covid mười chín ở thôn Làng Mật, xã Vạn Thiện, huyện Nông Cống.
Bị các lực lượng chức năng yêu cầu dừng lại để kiểm tra giấy tờ và thực hiện các quy định về phòng chống dịch.
Tuy nhiên, Bắc đã không xuất trình được giấy tờ tùy thân cũng như không chấp hành các thủ tục về phòng chống dịch.
Thậm chí bỏ chạy qua chốt. Đồng chí Phạm Văn Thọ, công an viên xã Vạn Thiện đuổi theo.
Thì bị Bắc dùng hung khí tấn công dẫn đến bị thương. Các lực lượng chức năng tại chốt kiểm soát đã kịp thời.
Có mặt khống chế, bắt giữ, lập biên bản vi phạm và bàn giao đối tượng này cho công an huyện Nông Cống xử lý.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Văn Bắc khai nhận do nghiện ma túy nên đã đi từ thị xã Nghi Sơn sang huyện Nông Cống.
Để tìm mua ma túy sử dụng. Khi qua chốt kiểm soát, sợ bị phát hiện nên bỏ chạy và tấn công lại lực lượng công an xã.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Văn Bắc 15 tháng tù giam.
Để điều tra về hành vi làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức, cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Thành phố Đà Nẵng đã tống đạt quyết định khởi tố bị can và thực hiện lệnh khám xét nhà, bắt tạm giam đối tượng.
Trần Thị Phương Dung và cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Tôn Thất Huy Minh cùng chú tại thành phố Đà Nẵng.
Theo điều tra, năm 2015, Dung mua một lô đất tại phường Hòa Khánh Bắc với giá 300 triệu đồng.
Mặc dù biết đất của bà Dung không có giấy tờ hợp lệ nhưng Minh vẫn giới thiệu cho một người khác.
Với giá gần 5,8 tỷ đồng. Minh lấy sổ hộ khẩu, chứng minh nhân dân của bị hại đưa cho Dung.
Để làm giấy chứng nhận quyền sử dụng đất. Dung thuê người làm giả một bộ hồ sơ xác nhận xin giao đất.
Sơ đồ có dấu đỏ, chữ ký giả của Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Hòa Khánh cũ, ký vào thời điểm năm 2000.
Đến đầu năm 2019, do không làm được giấy chứng nhận quyền sử dụng đất nên bị hại đã trình báo cơ quan công an.
Được biết, Minh đã trả lại cho bị hại 500 triệu đồng, còn nợ bị hại gần 2,8 tỷ đồng.
Trong khi đó, co đất này cũng đang bị Dung chiếm giữ 1,4 tỷ đồng.
Việc làm giấy tờ giả để lừa bán đất với số tiền lớn lên đến hàng tỷ đồng như vụ việc vừa rồi.
Tại Đà Nẵng không phải là trường hợp hy hữu.
Tại nhiều địa phương, với thủ đoạn này thì các đối tượng lừa đảo cũng đã khiến cho nhiều nạn nhân sập bẫy.
Điều đáng nói là hiện nay, việc giao bán làm giả con dấu tài liệu của cơ quan nhà nước.
Còn được các đối tượng thực hiện một cách công khai trên mạng xã hội.
Và hậu quả của nó ảnh hưởng rất lớn đến xã hội.
Một đường dây mua bán làm giả giấy tờ vừa bị công an tỉnh Quảng Nam triệt phá.
Hàng trăm người tại nhiều địa phương trên cả nước trở thành nạn nhân của đường dây này.
Công cụ giúp đường dây lừa đảo hoạt động gồm máy tính, máy in.
Nhiều tài khoản Zalo, tài khoản ngân hàng được đăng ký từ chứng minh nhân dân giả.
Các mặt hàng chủ yếu là chứng minh nhân dân, giấy chứng nhận đăng ký phương tiện ô tô xe máy.
Giấy phép lái xe, giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, các loại văn bằng chứng chỉ.
Các giấy tờ làm giả rất tinh vi, khó phát hiện.
Với hệ loại đối tượng này thì các đối tượng rất là tinh vi và xảo quyệt và rất là khó.
Khó lường, kể cả người mua cũng không biết đối tượng bán là ai.
Tuy nhiên, với quyết tâm cao, toàn lực lượng công an Quảng Nam.
Đặc biệt là các đơn vị nghiệp vụ đã tập trung đấu tranh, xác minh làm rõ và đưa các đối tượng ra ánh sáng.
Các đối tượng lập trang cá nhân, fanpage để ẩn danh, đăng tải bài viết, hình ảnh.
Lôi kéo chiêu dụ khách hàng có nhu cầu.
Các nội dung để lôi kéo khách hàng như có hồ sơ đầy đủ.
Kèm gửi về để khách hàng kiểm tra.
Bằng làm tù phôi thật 100% có mã QR để soi.
Ship code toàn quốc.
Thậm chí đối tượng còn làm giả giấy tờ theo yêu cầu của khách hàng.
Với cam đoan giấy tờ gì cũng có.
Lực lượng công an đề nghị người dân nâng cao cảnh giác, không mua bán sử dụng các loại giấy tờ giả.
Việc mua bán sử dụng các loại giấy tờ giả là hành vi vi phạm pháp luật, bị xử lý hình sự nghiêm theo quy định của pháp luật.
Sau khi uống rượu, Võ Minh Hoàng đã có hành vi xúc.
Phạm gây thương tích cho lực lượng phòng chống dịch COVID-19 tại thôn Phú Điềm, huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên.
Công an huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên vừa tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Võ Minh Hoàng, chú tại xã Hòa Hải, huyện Tuy An về tội chống người thi hành công vụ.
Trước đó vào tối ngày 13 tháng 9, sau khi ăn nhậu, Võ Minh Hoàng điều khiển xe mô tô đi từ thành phố Tuy Hòa về nhà ở xã An Hòa Hải, huyện Tuy An.
Khi đến chốt kiểm soát phòng chống dịch covid mười chín tại thôn Phú Điểm.
Trong quá trình tiến hành khai báo thông tin y tế, Võ Minh Hoàng đã lớn tiếng chửi bới xúc phạm lực lượng làm nhiệm vụ.
Đồng thời dùng tay đánh liên tiếp vào mặt và lưng gây thương tích cho ba cán bộ xã đang làm nhiệm vụ tại chốt kiểm dịch.
Ngay lập tức lực lượng làm nhiệm vụ đã tiến hành khống chế áp giải Võ Minh Hoàng về trụ sở làm việc.
Hiện vụ việc đã được công an huyện Tuy An tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý nghiêm trước pháp luật.
Chỉ trong một thời gian ngắn, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng đã ra quyết định khởi tố 5 vụ án đối với 6 bị can về hành vi chống đối người thi hành công vụ.
Điều đáng nói là các đối tượng này vô cùng hung hãn, đã dùng hung khí tự chế để tấn công và đe dọa trực tiếp đến tính mạng của lực lượng thực hiện nhiệm vụ chống dịch tại các chốt kiểm soát.
Dùng lời lẽ thiếu văn hóa, lăng mạ, chửi bới.
Dùng ghế tấn công.